Thời gian qua, Nga liên tục tăng cường số lượng và quy mô các cuộc tấn công cơ giới nhằm đe dọa.
Phá hủy phòng tuyến của Ukraine bằng tên lửa và máy bay không người lái.
Trong bối cảnh đó, Ukraine đang phải đối mặt với nguy cơ cạn kiệt tên lửa phòng không và thiếu nguồn viện trợ.
Theo đó, ngày 7 tháng 4, Bộ Quốc phòng Nga cho biết họ đã phá hủy một số khí tài có giá trị cao ở Ukraine.
Bao gồm hệ thống phòng không, radar và kho dự trữ thiết bị không người lái trên biển do phương Tây cung cấp.
Theo đài Reuters, quân đội Nga không cung cấp thêm thông tin nào về cuộc tấn công.
Thế nhưng một vụ nổ lớn đã được ghi nhận trong đêm tại thành phố Odessa ở Ukraine.
Được cho là căn cứ chính của thiết bị tự hành trên biển.
Vụ nổ dường như đã xảy ra tại cảng của thành phố, sau đó là nhiều vụ nổ nhỏ khác.
Bộ Quốc phòng Nga cũng tuyên bố phá hủy ít nhất hai hệ thống phòng không S-300 thời Liên Xô.
Cũng như một radar tần số rất cao là P-18.
Hiện chưa rõ liệu radar này có phải là hệ thống nguyên bản do Liên Xô sản xuất.
Hay là bản nâng cấp hiện đại của Ukraine.
Cho đến nay, không có đoạn video nào xác minh cho tuyên bố của Nga xuất hiện trên mạng.
Tuy vậy, thực tế là Nga vẫn đã và đang ráo riết truy lùng những sơ hở trên tiền tuyến của Ukraine.
Và Tổng thống Zelensky đã nhìn đến tương lai có thể bại trận trước Nga.
Với những khó khăn hiện tại mà Ukraine đang phải đối mặt.
Cụ thể, Tổng thống Ukraine Zelensky đã bày tỏ lo ngại về việc nước này.
Có thể sẽ hết tên lửa phòng không nếu phía Nga tiếp tục chiến dịch ném bom tầm xa dữ dội.
Nếu Nga tiếp tục tấn công Ukraine hàng ngày như cách họ làm trong tháng trước.
Ukraine có thể hết tên lửa và các đối tác của Ukraine biết rõ điều đó.
Qua ghi nhận, từ nhiều tuần nay, ông Zelensky đã kêu gọi các đồng minh viện trợ thêm hệ thống phòng không.
Bởi ông nhấn mạnh rằng Ukraine dù có đủ số lượng trong kho dự trữ.
Để đối phó với các đợt tấn công ồ ạt của Nga ở thời điểm hiện tại.
Thế nhưng nước này phải đưa ra những lựa chọn khó khăn.
Về những gì cần bảo vệ.
Trong đó, ông Zelensky đặc biệt chỉ ra sự cần thiết của hệ thống phòng không Patriot.
Và cho biết Ukraine cần thêm 25 hệ thống này.
Theo các nhà quan sát, hệ thống phòng không tinh vi của Mỹ đóng vai trò quan trọng.
Trong việc đánh chặn các cuộc tấn công của Nga bằng tên lửa đạn đạo và siêu thanh.
Vốn có khả năng tấn công mục tiêu chỉ trong vài phút.
Mới đây, ông Zelensky đã bày tỏ mong muốn Quốc hội Mỹ sẽ thông qua gói viện trợ.
Bổ sung trị giá hàng chục tỷ USD cho Kiev.
Vốn đang bị bỏ ngỏ trong nhiều tháng.
Các quan chức lo ngại Ukraine đang bị cuốn vào vòng xoáy chính trị tại Mỹ.
Và điều này sẽ ảnh hưởng đến khả năng chiến thắng của Kiev trên chiến trường.
Đến nay, Tổng thống Zelensky vẫn tin tưởng rằng một gói viện trợ lớn cho Ukraine.
Sẽ sớm được Quốc hội Mỹ thông qua. Dù đề xuất này vẫn đang mắc kẹt.
Trong các cuộc thảo luận kể từ cuối năm ngoái, trước sự phản đối kiên quyết của Đảng Cộng Hòa.
Ngày 7 tháng 4 vừa qua, Tổng thống Vladimir Zelensky cho biết.
Kiev chấp nhận bất kỳ hình thức hỗ trợ nào từ Washington.
Thậm chí cả dưới dạng cho vay.
Thậm chí, Ukraine đã bắt đầu cởi mở hơn với ý tưởng từng được cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump đề xuất.
Theo đó, trong cuộc đua tranh cử vào Nhà Trắng của mình.
Ông Trump đã kêu gọi Ukraine mua vũ khí thay vì nhận tài trợ vũ khí từ Mỹ.
Trước đó, ông Zelensky phản đối việc vay mượn để mua vũ khí từ Mỹ.
Thế nhưng những diễn biến gần đây đã báo hiệu sự thay đổi trong lập trường của nhà lãnh đạo Ukraine.
Trong một cuộc phỏng vấn trên truyền hình toàn quốc, ông Zelensky cho biết.
Về viện trợ của Mỹ, dù thế nào nó cũng rất quan trọng.
Ukraine vẫn tin rằng có thể nhận được một cuộc bỏ phiếu tích cực từ Quốc hội Mỹ.
Thật không may, Ukraine gần như trở thành con tin trong tình huống này.
Đặc biệt, vấn đề cuộc xung đột giữa Nga với Ukraine giờ đã trở thành một vấn đề chính trị trong nước ở Mỹ.
Mặc dù đây là về an ninh thế giới.
Tổng thống Ukraine nhận định ông không hiểu cách tiếp cận nửa vời này.
Tuy nhiên, ông cho biết Ukraine sẵn sàng nhận tài trợ từ Mỹ dưới dạng cho vay.
Ngày càng khó khăn cho Ukraine khi các lực lượng Nga đang đạt được những bước tiến đáng kể.
Theo ông Zelensky, Ukraine đang ở thế ngàn cân treo sợi tóc và sự sống còn của nước này.
Tùy thuộc vào bất kỳ thỏa thuận nào mà họ có thể đàm phán để giữ vững đường lối của mình.
Đối mặt với việc lựa chọn chấp nhận gói cho vay vũ khí ngay bây giờ hay nhận gói viện trợ miễn phí.
Sau một năm nữa. Nhà lãnh đạo Ukraine đang nghiêng về phương án trước, phản ánh tính cấp bách của tình hình.
Trong nhiều tháng, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã thúc giục Quốc hội nước này phê duyệt gói viện trợ trị giá 60 tỷ USD cho Ukraine.
Tuy nhiên, nhiều thành viên Đảng Cộng Hòa đã ngay lập tức phản đối đề xuất trên.
Yêu cầu chính phủ cần dồn mọi nguồn lực nhằm tăng cường an ninh biên giới với Mexico.
Tuy nhiên, vào hồi đầu tháng 4, Chủ tịch Hạ viện Mike Johnson đã tiết lộ rằng gói này có thể sẽ sớm được đưa ra biểu quyết.
Với một số những đổi mới quan trọng, bao gồm đề xuất gia hạn khoản vay cho Ukraine.
Tịch thu tài sản Nga bị phong tỏa và chuyển cho Kiev.
Moscow cũng đã lên án đề xuất, đồng thời cảnh báo sẽ trả đũa nếu tài sản bị tịch thu.
Thế nhưng, nếu Mỹ chọn cung cấp vũ khí cho Ukraine trên cơ sở cho vay là một quyết định dường như được Đảng Cộng hòa ủng hộ.
Khi đó, Ukraine có thể rơi vào vòng xoáy khủng hoảng nợ nghiêm trọng.
Khả năng này ngày càng trở nên sâu sắc hơn nếu Ukraine thất bại trong sứ mệnh đẩy lùi lực lượng Nga.
Và đòi lại các vùng lãnh thổ hiện do Nga kiểm soát, trong đó có Crimea.
Và mặt khác, nếu những điều này thực sự xảy ra, đây sẽ là một cú hích cho chiến dịch tranh cử của vị tỷ phú này.
Và là một chiến thắng đáng kể cho ông Trump trong cuộc đua vào Nhà Trắng.
Trong một cuộc phỏng vấn với BBC vào hôm 6 tháng 4, Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg đã nhấn mạnh.
Phương Tây chắc chắn sẽ phải hỗ trợ cho Ukraine về lâu dài, ngay cả khi xung đột có thể kết thúc trong tương lai gần.
Ông cho biết các đồng minh phương Tây nên tăng cường hỗ trợ cho năng lực phòng thủ của Kiev.
Nhằm chuẩn bị cho những cuộc đối đầu trong tương lai.
Cùng với đó, quan chức này cũng phát tín hiệu về việc Ukraine có quyền lựa chọn thời điểm và điều kiện.
Để đàm phán hòa bình với Nga. Ông cũng nhấn mạnh sẽ không thúc ép Kiev phải nhượng bộ bất kỳ điều gì.
Đồng thời khẳng định hòa bình thực sự chỉ có thể đạt được khi Ukraine giành chiến thắng.
Trước đó, người đứng đầu NATO đã đưa ra lời kêu gọi ủng hộ Kiev về lâu dài.
Trong đó nhấn mạnh vai trò của các cam kết mà tổ chức quân sự này đưa ra đối với Ukraine.
Theo một số báo cáo, ông Stoltenberg đã đề xuất gói viện trợ quân sự trị giá 100 tỷ euro trong 5 năm cho Ukraine.
Các chi tiết của kế hoạch này hiện vẫn đang được thảo luận.
Trong suốt thời gian diễn ra xung đột, Nga luôn khẳng định sẵn sàng đàm phán với Ukraine.
Tuy nhiên, Tổng thống Vladimir Zelensky đã từ chối mọi cuộc đàm phán với các nhà lãnh đạo hiện tại ở Moscow.
Sau khi bốn vùng lãnh thổ cũ của Kiev bỏ phiếu gia nhập Nga vào mùa thu năm 2022.
Thay vào đó, nhà lãnh đạo Ukraine đã ủng hộ một kế hoạch hòa bình gồm 10 điểm yêu cầu Nga rút quân khỏi lãnh thổ.
Mà Kiev tuyên bố thuộc về mình, cũng như thành lập một tòa án truy tố các quan chức Nga với những cáo buộc tội ác chiến tranh.
Moscow đã bác bỏ sáng kiến này vì cho rằng nó không phù hợp với thực tế.
Ở một diễn biến khác, vào tối ngày 7 tháng 4, Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế cho biết.
Các thiết bị bay không người lái đã tấn công nhà máy điện hạt nhân Zaporizhzhia.
Gây hư hại một trong sáu tổ máy phát điện, song không ảnh hưởng đến an toàn hạt nhân.
Trong một tuyên bố riêng rẽ, Tổng giám đốc của Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế, ông Rafael Grossi cho biết.
Các chuyên gia tại nhà máy này xác nhận ít nhất 3 vụ tấn công trực tiếp nhằm vào hệ thống buồng chứa chính đã xảy ra trong ngày 7 tháng 4.
Hệ thống buồng chứa các lò phản ứng là kết cấu có chức năng ngăn chặn sự thoát các đồng vị phóng xạ ra môi trường trong quá trình vận hành lò phản ứng.
Ông Grossi nhấn mạnh, hành động tấn công liều lĩnh trên làm gia tăng đáng kể nguy cơ xảy ra một số sự cố hạt nhân và cần phải chấm dứt ngay lập tức.
Ông kêu gọi tránh mọi hành động vi phạm các nguyên tắc cơ bản để bảo vệ cơ sở hạt nhân.
Trước các cuộc tấn công dày đặc của Nga, theo các chuyên gia nhận định, các lực lượng của Nga có lẽ đang tăng cường các cuộc tấn công cơ giới.
Trước khi địa hình đồi lội trở nên rõ rệt hơn vào mùa xuân và khiến các phương tiện di chuyển khó khăn hơn.
Theo Viện Nghiên cứu Chiến tranh, bùn có thể là trở ngại đáng chú ý trên chiến trường vào mùa xuân và mùa thu.
Cũng như từng là mối lo ngại trước đây khi Ukraine nhận được xe tăng do phương Tây sản xuất cho cuộc phản công vào mùa hè năm ngoái.
Tuy nhiên, các nhà phân tích cũng nhận định những cuộc tấn công cơ giới này có thể được tính toán đúng thời điểm để tận dụng tối đa những khó khăn hiện tại của Ukraine.
Bởi lẽ, Ukraine đang gặp khó khăn và chưa rõ liệu họ có thể duy trì phòng tuyến giữa lúc đối mặt với những hạn chế trong sự hỗ trợ của phương Tây hay không.
Các quan chức Ukraine, trong đó có Tổng thống Vladimir Zelensky, đã nhấn mạnh nhu cầu cấp thiết về đạn dược và vật tư trong những tháng qua.
Theo Viện Nghiên cứu Chiến tranh, lực lượng Nga có thể đang tăng các đợt tập kích nhằm gây áp lực hơn nữa lên chỉ huy quân đội Ukraine.
Nhằm buộc họ rút hệ thống phòng không về hậu phương để bảo vệ đa hạ tầng năng lượng.
Điều này cho phép không quân Nga hoạt động an toàn hơn để hỗ trợ các đơn vị mặt đất ở tiền tuyến.
Với các tổ hợp phòng không thừa hưởng từ Liên Xô và các hệ thống hiện đại hơn do phương Tây viện trợ.
Ukraine đã khiến không phận ở tiền tuyến trở nên nguy hiểm cho máy bay Nga, nhờ đó ngăn đối phương chiếm ưu thế trên không.
Mặc dù không quân Nga vẫn có thể tấn công tầm xa, song chiến thuật này sẽ hạn chế đáng kể thiệt hại mà họ có thể gây ra cho đối phương.
Trong tình hình đó, thay vì mạo hiểm tung máy bay quân sự hoạt động ở tiền tuyến.
Nga đã tăng cường tập kích các đô thị ở hậu phương Ukraine và nhắm vào hạ tầng trọng yếu của nước này.
Các chuyên gia về tác chiến không quân nhận định Ukraine đã đạt thành công đáng kể khi ngăn Nga chiếm ưu thế trên không trong giai đoạn đầu chiến sự.
Tuy nhiên, họ có thể không duy trì được khả năng này khi nguồn cung đạn phòng không cạn kiệt.
Chỉ trong tháng 3, Nga đã sử dụng hơn 3.000 quả bom lượn, 400 tên lửa các loại và 600 máy bay không người lái UAV.
Theo các nhà lãnh đạo, các lực lượng Nga ném bom không ngừng nghỉ nhằm vào khu vực tiền tuyến và biên giới.
Đồng thời phá hủy nhiều thành phố và làng mạc ở Ukraine.
Cũng theo ông Zelensky.
Bom lượn dẫn đường đã được Nga sử dụng để tấn công thành phố Kharkiv lớn thứ hai của Ukraine.
Phá hủy nhiều cơ sở hạ tầng thiết yếu và gây hư hại hàng loạt công trình dân sự.
Ông Zelensky cho rằng điều này sẽ không xảy ra nếu Ukraine nhận được những hệ thống phòng không đáng tin cậy.
Để bảo vệ các thành phố trước các lực lượng Nga.